Ngày 18 tháng 12, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã dự hội nghị xây dựng nền công nghiệp nông nghiệp Việt Nam.
Cùng tham dự có đồng chí Đinh La Thăng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Nguyễn Xuân Cường và hơn 500 đại biểu.
Đến từ các cơ quan quản lý nhà nước, các tổ chức quốc tế và các doanh nghiệp.
Phát biểu tại hội nghị, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khẳng định phát triển nông nghiệp công nghệ cao.
Là một chủ trương lớn quan trọng của Đảng và Nhà nước và đánh giá cao sáng kiến của câu lạc bộ nông nghiệp công nghệ cao.
Đồng thời cho biết chính phủ sẽ tạo điều kiện thuận lợi, tháo gỡ khó khăn vướng mắc.
Tạo lập môi trường pháp lý, chính sách đồng bộ thúc đẩy nông nghiệp công nghệ cao phát triển.
Thủ tướng cũng giao nhiệm vụ cụ thể cho các bộ ngành, Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố.
Để trong năm 2017, Việt Nam sẽ có một khu tổ hợp nông nghiệp công nghệ cao đầu tiên.
Dưới sự chứng kiến của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và Bí thư Thành ủy Đinh La Thăng.
Đại diện công ty Hùng Nhơn đã ký thỏa thuận đầu tư với công ty De Heus trị giá 50 triệu đô la Mỹ.
Để xây dựng chuỗi chăn nuôi khép kín từ giai đoạn con giống và có thể truy xuất nguồn gốc.
Trên thị trường Việt Nam và xuất khẩu và thực hiện dự án tem truy xuất nguồn gốc sản phẩm phân bón với daa.
Ông Trương Gia Bình, Chủ tịch DAA Việt Nam cũng đã ký biên bản hợp tác cung cấp thực phẩm an toàn.
Tem truy xuất nguồn gốc cho thành phố Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.